Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội biên phòng Quảng Trị vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua quá trình theo dõi, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng Phạm Văn Dũng, tên thường gọi là Mèo, sinh năm 1993, không có nghề nghiệp ổn định, thường trú tại số nhà 67, đường Thạch Hãn, khóm Tân Kim, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện trong người đối tượng cất giữ 615 viên ma túy tổng hợp. Cơ quan chức năng đang hoàn chỉnh các thủ tục pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.